Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, áp thấp nhiệt đới đầu tiên trên Biển Đông.
Đang có sức gió mạnh cấp 7, giật cấp 9 và có thể mạnh lên thành bão trong 24 giờ tới.
Trở thành cơn bão đầu tiên của mùa mưa bão năm 2024.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hồi 7 giờ sáng nay,
Ngày 31 tháng 5, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 111,9 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía bắc quần đảo Hoàng Sa, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 160 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 61 km trên một giờ.
giật cấp 9, di chuyển theo hướng Bắc với tốc độ khoảng 10 km trên một giờ.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 1 giờ ngày 1 tháng 6, tâm bão trên vùng bờ biển tỉnh Quảng Đông Trung Quốc với cường độ mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Đông Bắc.
Suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là vùng áp thấp.
Đến 1 giờ ngày 2 tháng 6, tâm vùng áp thấp trên đất liền phía Nam, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
với cường độ giảm xuống dưới cấp 6, giật cấp 8.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Đông Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km, suy yếu và tan dần.
Theo các chuyên gia khí tượng, tuy áp thấp nhiệt đới ít có khả năng vào đất liền nước ta.
Nhưng gây mưa lớn nhiều nơi trên cả nước.
Do vùng biển của áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía Tây của khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và dông mạnh, gió mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Giật tăng lên cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh, sóng biển cao 2,5.
Đến 3,5 mét.
Khu vực phía đông của khu vực Bắc và giữa Biển Đông, vùng biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, 8. Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Chiều ngày 30 tháng 5, ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo thời tiết.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Theo quy luật của khí hậu, giai đoạn đầu mùa, bão và áp thấp nhiệt đới.
Ít khả năng di chuyển vào đất liền nước ta.
Đến thời điểm hiện tại, với cơn áp thấp nhiệt đới đầu mùa này,
Ít có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới, mưa lớn.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Thành phố, các bộ ngành theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, tổ chức kiểm đếm, thông báo cho chủ các phương tiện.
Thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển.
Và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển.
Và khu vực nguy hiểm, đề phòng rông lốc cục bộ. Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới.
Phía Bắc vĩ tuyến 15, từ kinh tuyến 111 đến 115, vùng nguy hiểm được điều chỉnh.
Trong các bản tin dự báo, đối với các tỉnh, thành phố khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình ra soát và sẵn sàng phương án để ứng phó.
Với mưa lớn trên 120 mm trên 24 giờ, gây ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, chỉ mới bắt đầu mùa hè năm 2024, song nhiều quốc gia trên thế giới.
Đã phải gồng mình chống chọi với nắng nóng tới cực điểm.
Trong đó đã có nơi ghi nhận gần nắng nóng nhất mọi thời đại.
Gây ra những hệ lụy nghiêm trọng cho sức khỏe con người cũng như đời sống xã hội, môi trường.
Các chuyên gia thời tiết cho biết, nhiều vùng ở châu Âu đang chứng kiến các kỷ lục nhiệt độ.
Liên tục bị xô đẩy, cho dù chỉ mới bước vào mùa hè năm 2000.
Trong đó, Ấn Độ nổi lên là điểm nóng đúng nghĩa đen khi nhiều địa phương ghi nhận mức nhiệt.
Ở hơn 43 độ C, thậm chí chạm ngưỡng kinh hoàng 50 độ C, gần mức nắng nóng nhất mọi thời đại.
Tại quốc gia đông dân nhất thế giới này.
Cục Khí tượng Ấn Độ IMD.
Đã phải ban hành cảnh báo đỏ về nắng nóng, đồng thời khuyến cáo sóng nhiệt sẽ tiếp tục thiêu đốt.
Nhiệt độ cao kỷ lục đầu mùa hè xảy ra khi cảnh báo đỏ đã được ban hành cho các bang và vùng lãnh thổ.
Như Rajasthan, Punjab, Haryana, Chandigarh, Delhi, miền Tây Uttar Pradesh và Gujarat.
Theo đó, thủ đô New Delhi ngày 28 tháng 5 đã hứng chịu một ngày nắng nóng khắc nghiệt.
Đồng thời ghi nhận nhiệt độ tối đa cao nhất mọi thời đại.
Khi chạm tới 49,9.
Độ C. Đây là mức nhiệt cao nhất ở New Delhi trong 100 năm qua.
Trước đó, vùng thủ đô này ghi nhận mức nhiệt độ cao 49,2 độ C vào các ngày 15 và 16 tháng 5 năm 2024.
Một số khu vực như Mungeshpur, Nazarat và Narela đã ghi nhận nhiệt độ lần lượt là 49,9 độ C, 49.
độ C và 49,9 độ C.
Trong đó, Phalodi của bang Rajasthan ghi nhận.
Nhiệt độ cao nhất ở Ấn Độ kể từ ngày 1 tháng 6 năm 2019 chạm mức 50 độ C vào ngày 25 tháng 5 vừa qua.
Trước đó, nắng nóng đã phá vỡ kỷ lục nhiệt độ trên khắp đất nước.
Thậm chí các vùng đồi núi như Assam, Himachal Pradesh và Arunachal Pradesh cũng ghi nhận mức nhiệt cao nhất từ trước đến nay.
Điều kiện thời tiết cực đoan có nguy cơ gây ra các bệnh về nhiệt, sốc nhiệt cho mọi lứa tuổi.
Truyền thông Ấn Độ ngày 24 tháng 5 vừa qua đưa tin đã có ít nhất 9 người tử vong.
Do nghi ngờ say nắng ở bang Rajasthan và với nhiệt độ tại nước này dự kiến sẽ tăng hơn nữa.
Trong bối cảnh đang diễn ra đợt nắng nóng nghiêm trọng.
Không chỉ ở Ấn Độ, tình hình thời tiết khắc nghiệt còn gây ra ảnh hưởng nhiều tới các quốc gia khác trong khu vực Nam Á.
Tại Pakistan, Bộ Biến đổi Khí hậu cho biết khoảng 26 quận đang phải chịu đợt nắng nóng nghiêm trọng.
Tính đến ngày 23 tháng 5, với nhiệt độ cao có thể kéo dài đến ngày 30 tháng 5.
Nhiệt độ dự kiến sẽ lên tới 50 độ C tại ít nhất hai thành phố.
Ở miền Nam Síp vào ngày 24 tháng 5, làm trì hoãn kỳ thi của các học sinh tại nước này.
Tại Đông Nam Á, từ tháng 4 cho tới nay, nhiều quốc gia cũng phải chống chọi với nắng nóng như thiêu như đốt.
Ghi nhận những kỷ lục về nhiệt độ được thiết lập.
Chỉ số nóng bức tại thủ đô Bangkok của Thái Lan vào ngày 2 tháng 5 vừa qua lên tới 52 độ C, mức đặc biệt nguy hiểm.
Trong khi hàng chục tỉnh, thành phố ở nước này hứng chịu những ngày siêu nắng nóng từ cuối tháng 4.
Khi nhiệt độ tối đa đều trên 43 độ C.
Độ C cũng là nhiệt độ tối đa ở Campuchia những ngày qua, mức cao nhất từng được ghi nhận trong khoảng 170 năm.
Tại Lào, ngày 30 tháng 4, nhiệt độ ngoài trời đo được lên đến 47 độ C, là mức nhiệt cao nhất trong khu vực Đông Nam Á.
Thị trấn Choke ở miền trung Myanmar ngày 28 tháng 4 chứng kiến mức nhiệt 48,2 độ C.
Mức cao nhất trong tháng 4 từ khi dữ liệu được thống kê cách đây 56 năm.
Nhiều vùng của Philippines chịu hạn hán với nhiệt độ 44 độ C.
Điều chưa từng có vào tháng 4.
Nhiệt độ lên tới 50 độ C ở nhiều khu vực khác nhau trên khắp Philippines do hiện tượng thời tiết El Nino.
Làm tăng thêm sức nóng bao trùm cả nước từ tháng 3 đến tháng 5.
Việt Nam cũng phải trải qua những ngày nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Trong đó, nhiều tỉnh thành ở miền Nam trải qua đợt nắng nóng kéo dài kỷ lục.
Trong đó, số liệu quan trắc ở trạm khí tượng thành phố Vinh ngày 27 tháng 4 đã lên đến 41,5 độ C.
Nếu so sánh với cùng thời kỳ tháng 4.
Kỷ lục trước đó là 41 độ C vào ngày 19 tháng 4 năm 2019.
Cũng như kỷ lục cao nhất tại thành phố Vinh là 41 độ vào ngày 5 tháng 5 năm 2023.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết cho các khu vực đêm nay và sáng mai mùng 1 tháng 6.
Thủ đô Hà Nội có mây, sáng có lúc có mưa rào, sau không mưa.
Gió Bắc đến Đông Bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Tây Bắc Bộ nhiều mây, sáng có mưa rào và dông.
Rải rác, cục bộ có mưa to, sau có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng khu vực Đồng bằng và Đông Bắc sáng có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Gió bắc đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng phía Bắc sáng có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng phía Bắc chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng, chiều và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 31 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, chiều và tối có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.